Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Siêu bão Mangkhut đã đổ bộ vào khu vực phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 120,6 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, giật cấp 17.
Dự báo từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9, hoàn lưu bão sẽ gây mưa rất to cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,2 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, cách Móng Cái tỉnh Quảng Ninh 100 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 3.
Từ chiều ngày 16 tháng 9, ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 7 đến cấp 9.
Đến đêm tăng lên cấp 10 đến mười một.
Giật cấp 13, sóng biển cao từ 6 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Dự báo khi bão đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,6 độ Vĩ Bắc, 102,8 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Tây Bắc Bắc Bộ.
Cảnh báo từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9, hoàn lưu bão gây mưa rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ 200 đến 300 mm, vùng núi phía Bắc có nơi trên 300 mm.
Khu vực Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa từ 100 đến 200 mm.